Tính đến hết ngày 3 tháng 8, tỉnh Ninh Bình đã rà soát 2.623 trường hợp có tiền sử về từ Quảng Nam, Đà Nẵng.
Đến nay ngành y tế đã lấy được 1.819 mẫu, trong đó 911 mẫu cho kết quả âm tính, 908 mẫu đang chờ kết quả.
Ngành y tế sẽ tiếp tục giả soát, lập danh sách, lấy mẫu cho những người thuộc đối tượng trở về từ vùng dịch.
Đồng thời tiếp tục truyền thông vận động người dân thực hiện khai báo y tế trực tiếp và khai báo qua ứng dụng ncov.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại cộng đồng.
Ca dương tính với virus SARS cov hai đang được điều trị tại phòng khám đa khoa khu vực Cầu Yên đều có sức khỏe ổn định và tiến triển tốt.